Được khởi công đã gần một năm nhưng đến nay công trình xây dựng nhà lớp học trường mầm non xã Thanh Giang, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương vẫn phải dừng lại ở phần móng do thiếu vốn.
Trường mầm non xã Thanh Giang hiện có 12 phòng học và một phòng học nhờ với hơn 500 học sinh ở 13 nhóm lớp.
Sĩ số học sinh tại các nhóm lớp này hiện đều vượt so với quy định.
Cơ sở vật chất tại nhiều phòng học đang bị xuống cấp, ảnh hưởng đến chất lượng nuôi dạy trẻ.
Cuối năm 2019, Công ty Cổ phần Xây dựng số 4 Hải Dương là đơn vị trúng thầu thi công xây dựng công trình này theo hình thức hợp đồng trọn gói.
Nhà trường hiện tại bây giờ thì còn thiếu 6 phòng học nữa.
Nếu số phòng học thiếu thì các cháu thì phải học đông, công trình mà xây xong được thì nếu thì tách được các cháu ra các nhóm lớp thì các cháu với cái số trẻ thì nó đảm bảo theo đúng cái quy định.
công trình được khởi công vào cuối năm hai nghìn mười
2019 và dự kiến hoàn thành vào cuối tháng 11 năm 2020.
Tuy nhiên đến tháng 3 năm 2020, sau khi xây xong phần móng, công ty cổ phần xây dựng số 4 Hải Dương đã không triển khai các hạng mục tiếp theo.
Khuôn viên của trường bị cắt một phần để rào chắn công trình, đã làm thu hẹp không gian vui chơi của các cháu.
Sự việc này kéo dài sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến công tác dạy và học của nhà trường.
Ủy ban xã chúng tôi đã nhiều lần có cái văn bản là đôn đốc là nhà thầu thi công.
Nhưng mà nhà thầu thì do điều kiện là kinh.
Phí là của Ủy ban xã là chưa đáp ứng yêu cầu cho nên nhà thầu không thi công.
Ủy ban nhân dân xã Thanh Giang đã thống nhất với công ty cổ phần xây dựng số 4 Hải Dương tiến hành thanh lý hợp đồng.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân xã cũng đã gửi văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Thanh Miện cho phép xã chỉ định thầu các hạng mục còn lại của công trình.